Thông tin từ đồn biên phòng Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang cho biết, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 9,
Chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã phát hiện 80 công dân nhập cảnh trái phép vào địa bàn xã Thượng Phùng.
Những người nhập cảnh trái phép chủ yếu là lao động tự do đi làm thuê sâu trong nội địa Trung Quốc.
Do tình hình dịch bệnh lũ lụt nên hoạt động sản xuất bên Trung Quốc bị đình trệ.
Người lao động không có việc làm nên lượng người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam rất đông.
Sau khi phát hiện, lực lượng chức năng đã tạm giữ, lấy thông tin và kiểm tra y tế.
Sau đó, đồn biên phòng Xín Cái đã bàn giao những công dân nhập cảnh trái phép trên.
Cho trung tâm y tế huyện Mèo Vạc đưa vào khu cách ly theo quy định.
Tuyến biên giới giáp Trung Quốc của huyện Mèo Vạc dài gần 50 km.
Đây là tuyến đường biên phức tạp nhất của tỉnh Hà Giang.
Khi hầu hết các vụ nhập cảnh trái phép đều được phát hiện và bắt giữ tại địa bàn này.